Kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 online chiều ngày 12 tháng 11 của truyền hình Công an Nhân dân.
Với những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 và an ninh trật tự cập nhật.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa yêu cầu các quận huyện, thành phố Thủ Đức và các doanh nghiệp trên địa bàn.
Tăng cường các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Và động thái này diễn ra trong bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận một số ổ dịch trong cộng đồng.
Và có liên quan đến các khu công nghiệp.
Thành phố yêu cầu các đơn vị tuyệt đối không lơ là và tăng cường kiểm tra phòng chống dịch.
Tại các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, nhà máy và các nơi đông người.
Bên cạnh đó cần chủ động rà soát, chuẩn bị kịp thời phát túi thuốc cho f.
Tuyệt đối không để bất kỳ F nào cách ly tại nhà mà không tiếp cận được.
Thuốc điều trị. Các địa phương rà soát lại tình hình nguồn nhân lực.
Để nâng cao năng lực y tế cơ sở.
Vào ngày hôm nay, Sở Y tế Tp Hcm phối hợp với Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam.
Hội Thầy thuốc trẻ Tp Hcm đã kích hoạt lại mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Nhằm tăng cường tư vấn và hỗ trợ cho người bệnh COVID-19, cụ thể là F0.
Đang có xu hướng tăng lại trong thời gian gần đây trên địa bàn thành phố.
Mạng lưới thầy thuốc đồng hành là sáng kiến của Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam.
Hội Thầy thuốc trẻ Tp Hcm trong đợt bùng phát dịch COVID-19 vừa qua đã huy động hơn 7.000 bác sĩ.
Trên khắp cả nước tham gia tư vấn từ xa cho hàng nghìn trường hợp F gặp khó khăn.
Trong giai đoạn cao điểm của dịch bệnh trên địa bàn tp hcm.
Các thầy thuốc tình nguyện đã tư vấn và sàng lọc những trường hợp F có dấu hiệu nặng.
Kịp thời hướng dẫn người bệnh tự chăm sóc và kết nối với các tổ phản ứng nhanh.
Các trạm cấp cứu vệ tinh để cấp cứu và điều trị.
Khi cần tư vấn và hỗ trợ của thầy thuốc đồng hành, người bệnh F hoặc người thân.
Hãy gọi tổng đài 1022 bấm phím 4.
Thưa quý vị khán giả, từ ngày 5 tháng 11 thì Hà Nội đã nâng cấp độ trong phòng chống dịch Covid-19 lên cấp 2.
Và theo đánh giá của ngành y tế Hà Nội, trong quá trình thích ứng linh hoạt theo.
Quyết 128 thì việc xuất hiện ca covid 19 trong cộng đồng là điều không tránh khỏi.
Và hiện tại thì thành phố Hà Nội vẫn duy trì phương án cách ly F1 tập trung.
Tuy nhiên thì với tình hình số ca mắc thì vẫn tiếp tục gia tăng.
Có ý kiến cho rằng Hà Nội nên xem xét thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Cụ thể ra sao thì mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Những ngày gần đây, tại Hà Nội ghi nhận nhiều ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Và nhiều ổ dịch mới chưa rõ nguồn lây.
Hiện thành phố Hà Nội vẫn đưa F1 đi cách ly tập trung và điều trị F tại cơ sở y tế.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Các khu cách ly tập trung vẫn đảm bảo đủ chỗ cách ly, không bị quá tải.
Khi mà cái số lượng F0 tăng lên, sẵn sàng là tiếp nhận cách ly khi mà số F1 tăng lên.
Kể cả những cái tình huống mà có thể nó diễn ra cái ổ dịch trên cái diện rộng.
Với ba cái cấp độ bệnh viện.
Tầng 1, tầng 2, tầng 3.
Ngoài ra nữa thì tất cả các xã phường, các quận huyện hiện nay.
Đều đã thành lập các trạm y tế lưu động.
Nghĩa là chúng ta sẽ huy động tổng lực của thành phố.
Theo ý kiến của một số chuyên gia y tế, trong giai đoạn bình thường mới.
Hà Nội nên xem xét cho các F1 có đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Để tránh lây nhiễm chéo ở nơi cách ly tập trung khi quá tải.
Và giảm chi phí ngân sách y tế.
Bộ Y tế cũng có điều kiện.
Ví dụ như là vấn đề là.
Phải có phòng riêng.
Thế rồi phải có sự giám sát của cơ quan y tế.
Hoặc là tổ dân phố hoặc tổ Covid cộng đồng.
Và phải có cái sự theo dõi sức khỏe của những cái người mà F1 đó.
Hoặc là vấn đề.

của bộ y tế
Phải tuân thủ những quy định của Bộ Y tế.
Trước đây, Bộ Y tế đã có hướng dẫn thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Nhiều tỉnh, thành phố áp dụng thành công trong đợt dịch trước.
Vì vậy, để thích ứng và linh hoạt với giai đoạn mới.
Cần phải thay đổi chiến lược trong công tác phòng chống dịch.
Trong đó cần mạnh dạn cách ly F1 tại nhà.
Thậm chí F0 nhẹ, không triệu chứng cũng điều trị tại nhà.
Chỉ đưa F0 nặng tới cơ sở điều trị.
Những người mà bị nhiễm làm bị mắc bệnh thì được điều trị tại cơ sở y tế.
Đấy là điều lý tưởng nhất.
Bởi vì là trong cái điều kiện đó thì họ sẽ tránh được những cái lây nhiễm ở cộng đồng.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng thấy rằng là số lượng các cơ sở y tế chúng ta là có hữu hạn.
Chúng ta không có đủ nhiều để chúng ta có thể là thu dung để điều trị toàn bộ.
Vì vậy cho nên là cái việc mà sẽ phải tổ chức điều trị tại nhà nó sẽ phải được đặt ra.
Và cũng đã thực tế là đã làm rồi.
Khi người ta được ở nhà người ta điều trị nó cũng giống như là cúm thường ạ.
Thì người ta sẽ có cái khả năng mà hồi phục nhanh hơn.
So với cả cái việc mà bị các cái sức ép liên quan đến các cái môi trường điều trị ở trong bệnh viện.
Có áp dụng phương án cách ly F1 tại nhà hay không vẫn còn chờ quyết định của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, trong tình hình hiện nay, khi mà các ca mắc mới vẫn gia tăng trong cộng đồng.
Đối với các F1 và những người có nguy cơ cao.
Thì điều kiện tiên quyết là ý thức chấp hành các biện pháp cách ly phòng dịch theo quy định của Bộ Y tế.
Đồng thời, cần có sự giám sát chặt chẽ từ phía chính quyền địa phương.
Cũng như cơ sở y tế.
Thưa quý vị, đội cảnh sát điều tra tổng hợp công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Đơn vị này đang tạm giữ 10 người đã có dấu hiệu tổ chức test nhanh COVID-19 trái phép.
Và bán phiếu xét nghiệm giả cho khán giả trận bóng Việt Nam Nhật Bản.
Vừa diễn ra tại sân vận động Mỹ Đình tối ngày 11 tháng 11.
Tại cơ quan công an, 10 người này khai nhận là nhân viên của phòng khám đa khoa công nghệ 4.0.
Có trụ sở tại phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh.
Do giám đốc phòng khám điều động nên số nhân viên này được đưa từ Bắc Ninh xuống sân vận động Mỹ Đình.
Thực hiện việc lấy mẫu xét nghiệm và thu tiền. Phòng em khám em được giao nhiệm vụ xuống đây test Covid để giúp đỡ dân đi xem bóng đá đấy ạ. Có quyết định như nào không? Có quyết định của giám đốc ấy ạ. Lúc mà đi thì giám đốc nói như thế nào để đưa các bạn xuống đấy này? Thì giám đốc bảo với bọn em là sang giúp đỡ dân test nhanh ạ, hỗ trợ bà con để bà con xem bóng đá. Với giá bao nhiêu tiền một người? 100.000 một người. Có nghĩa là bọn em chỉ là bên y tế, bọn em chỉ là có nhiệm vụ là lấy mẫu và làm test và trả lời kết quả thôi. Test nhanh này này đã có kết quả đóng sẵn ở đây rồi và Có mà còn đóng kết quả đấy. Chưa đóng kết quả. Không, chưa, bọn em không có kết quả đâu ạ. À. Khi nào có kết quả âm tính thì bọn em mới đóng dấu.
Tuy nhiên, theo lời của nhân viên y tế này, phải lấy mẫu mới ghi kết quả.
Thế nhưng cơ quan công an cũng đã thu được rất nhiều phiếu xét nghiệm.
In sẵn đóng dấu âm tính cùng dấu đỏ như thế này.
Tính từ 12 giờ trưa đến khi bắt đầu trận bóng giữa đội tuyển Việt Nam và Nhật Bản.
Các đối tượng này đã bán ra hơn 300 phiếu xét nghiệm, thu lợi bất chính gần 50 triệu đồng.
Điều đáng nói, để các đối tượng thực hiện được hành vi.
Phần lớn cũng do nhiều khán giả khi đến xem trận đấu chưa nắm rõ được những yêu cầu của ban tổ chức.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.